Tai nạn thương tích, đặc biệt là đuối nước. Tại lớp tập huấn, các giảng viên đã cung cấp các kiến thức cơ bản về phòng chống tai nạn thương tích cho trẻ em, kỹ thuật sơ cấp cứu khi xảy ra đuối nước.
Ngay sau hoạt động tập huấn cho các em thiếu niên nhi đồng được học bơi, sẽ trang bị thêm kiến thức cơ bản về sơ cấp cứu đuối nước.
Huyện Đan Phượng sẽ là đơn vị thí điểm chương trình này, sau đó sẽ được triển khai rộng rãi đến tất cả các huyện ngoại thành của thành phố Hà Nội.
Chiều ngày.
5 tháng 6 trên địa bàn huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã xảy ra vụ cháy nghiêm trọng, thiêu rụi hơn 50 ha rừng phòng hộ.
Diện tích cháy chủ yếu là cây keo và thông thuộc lô 4 khoảnh 7 thuộc đội sản xuất Hồng Kỳ do Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội quản lý.
Nhận được thông tin cháy rừng xảy ra, các lực lượng chức năng trên địa bàn huyện Sóc Sơn đã huy động tham gia chữa cháy.
Trong đó lực lượng chữa cháy thời điểm được huy động cao nhất lên tới 2.000 người.
Nhưng do nền nhiệt những ngày vừa qua luôn ở mức cao, dao động trên dưới 40 độ C nên đã gây ra rất nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy của các lực lượng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy rừng được xác định là do nắng nóng.
Đây cũng là cảnh báo tới các khu vực trên địa bàn Hà Nội và cả nước về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Bởi theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thời tiết nắng nóng sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do đó các địa phương có rừng cần phải tăng cường hơn nữa.
Công tác phòng cháy để tránh xảy ra cháy rừng.
Từ đầu năm đến nay, Hà Nội đẩy mạnh triển khai nhiều thủ tục và dịch vụ công qua mạng.
Các sở ngành quận huyện đã thực hiện được hàng nghìn thủ tục, góp phần giảm phiền hà cho người dân.
Từ tháng 5 năm 2017, các sở ngành của thành phố đã mở rộng khai thác cơ sở dữ liệu dân cư sang các lĩnh vực công dân và phục vụ công tác quản lý.
Như kiểm tra xe chính chủ, công tác hoàn thuế, xây dựng dữ liệu quản lý hộ kinh doanh.

từ tháng năm năm hai nghìn mười bảy các sở ngành quản lý xây dựng dữ liệu quản lý hộp
từ tháng năm năm hai nghìn mười bảy các sở ngành quản lý xây dựng dữ liệu quản lý hộp
từ tháng năm năm hai nghìn mười bảy các sở ngành quản lý hộp